Nằm ở trung tâm Tây Nguyên, Đắk Lắk được coi là thủ phủ của vùng đất cà phê Việt Nam với diện tích tự nhiên hơn 13.000 km hai.
Những dãy cà phê hồ tiêu bạt ngàn đã trở thành biểu tượng cho vùng đất đầy nắng gió này.
Người dân Tây Nguyên hiền hòa lao động chăm chỉ, cuộc đời họ phần lớn gắn liền với buôn làng, rừng già và những dãy đường xanh mướt.
Vào cuối thập niên 80-90 của thế kỷ trước, Đắk Lắk còn là vùng dân cư thưa thớt, núi rừng dày đặc.
Người dân ở nhiều tỉnh thành trong cả nước đã nhập cư về đây, sống xen kẽ với bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
một mặt tạo nên sân thộc tiểu số một mặt tạo nên sân thộc tiểu số
Phong phú đa dạng về màu sắc văn hóa trong vùng đất này, nhưng đồng thời đã khiến cho tình hình an ninh trật tự ở Tây Nguyên trở nên tương đối phức tạp.
Lợi dụng tình hình này, nhiều nhóm cướp đã hình thành, nạn cướp bóc đã hoành hành ở nhiều nơi và trở thành nỗi ám ảnh của rất nhiều người dân.
Phạm Văn Thêu sinh năm 1957, quê gốc ở Đông Triệu, cũ.
Tuy nhiên, theo chủ trương xây dựng vùng kinh tế mới của nhà nước, gia đình Thêu đã chuyển vào lập nghiệp tại thị trấn Ea Drang, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Ngay từ khi còn nhỏ, Thêu đã bộc lộ tính cách mạnh mẽ, bản lĩnh và có chút ngang tàn.
Bước vào tuổi thanh niên, Thêu được gia nhập vào lực lượng vũ trang.
Được đào tạo bài bản về võ thuật, sử dụng vũ khí và rèn luyện bản lĩnh chiến đấu.
Thêu rất am hiểu những nghiệp vụ của ngành công an.
Tuy nhiên do tính ngang tàn, Thêu đã vi phạm kỷ luật và bị loại khỏi ngành.
Trở về địa phương, Thêu không tu trí làm ăn lương thiện mà để cuộc đời hắn rẽ sang một con đường hoàn toàn khác.
Cái tên Phạm Văn Thêu bắt đầu trở thành nỗi ám ảnh kinh hoàng với nhiều người dân.
Bởi nó được gắn liền với những phi vụ cướp bóc trên tuyến quốc lộ 14 và một số con đường giao thương với một số huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Ngoài ra Thêu còn kiêm thêm nghề bảo kê đòi nợ thuê ở nhiều địa bàn.
Bởi vậy Thêu luôn là đối tượng nằm trong tầm ngắm của lực lượng công an.
Thêu là một đối tượng rất đặc biệt nguy hiểm.
Tại sao mà gọi Thêu là đặc biệt nguy hiểm mà chưa có tiền án tiền sự?
Mà Thêu lại là đối tượng nguy hiểm.
Thực sự ra Thêu là được đào tạo chính quy về công tác công an.
Thêu là được công an đào tạo là trong cái bộ tư lệnh cảnh vệ bây giờ.
Thêu là đào tạo từ quân đội ra, là đào tạo và trở thành bảo vệ cho các yếu tố vĩ nhân bây giờ.
Nhưng mà do sai phạm trong quá trình học tập.
Rồi sau này cũng trong quá trình đường đời.
Nên không đứng vào lực lượng công an.
Nên từ đó cái suy đoán của Thêu trong khi ra của đối phó với lực lượng công an.
Thêu đều nắm được những cái thủ thuật cũng như là cái phương pháp, biện pháp điều tra của lực lượng công an.
Đặc biệt cái đối tượng này nó như thế.
Về vấn đề mở khóa cửa, mở cổng là theo rất rành. Đấy thì.
Được đào tạo bài bản như thế.
Nên cái phương thức chỉ đạo của các đối tượng sau này của Thêu, đồng bọn của Thêu.
Là nghiệp vụ cao.
Chứ không đơn thuần như các đối tượng hình sự khác.
Một kẻ lọc lõi, theo thừa khôn ngoan để lựa chọn địa điểm gây án.
Thường là những khu vực vắng người, dân cư thưa thớt.
Đặc biệt là những đoạn đèo dốc.
Đặc biệt là đèo Cư Sti.
Lợi dụng địa hình cao nguyên, các xe đi qua khu vực này đều phải ghi phanh để bò lên dốc.
Nên Thêu dễ dàng đạt được ý đồ của mình.
tuyến đường quốc lộ mười bốn
Tức là lúc bây giờ nó còn nhỏ lắm.
Nó không có lớn, chưa mở rộng như bây giờ đâu.
Bây giờ là nó to rồi chạy nó quăng.
Nhưng mà cái quanh co đèo dốc, cái đèo của Chư Cừ Ti ấy, là nó cũng nghiệt.
Ngay cái chỗ đèo của chữ Tí.
Đã vừa lên nhưng mà nó lại vừa quanh cua.
Cho nên là ở Buôn Ma Thuột đi về hướng Gia Lai đó.
Thì có thể là chạy còn số 2.
Số 3 được.
Chứ mà hãy từ ở phía Quy Nhơn, Pleiku đi về Buôn Ma Thuột.
Lên đó là chỉ có mà số 1 bò lên thôi.
Đi rất chậm.
Thì bò lên đó thì lúc bây giờ hồi đó thì đâu có phải xe máy lạnh đâu.
Xe này cứ nó bung cái cửa thôi.
Thế là lên đó là nó ngay cái chỗ cái chốt ở trên cái đầu đó.
Thì có mấy cái cây to.
Và tuột xuống dưới đó, phía dưới đó đấy làm xuống cái.
Cho nên là cái.
Chỗ đó là cái chỗ dễ ẩn náu mà hình như lần nào cướp cũng xảy ra ở đó.
Và cái chỗ đó rất là thuận lợi.
Tức là xa dân cư.
Rất là xa dân cư.
Cho nên là nó cứ xe bò lên đó là nó nhảy lên xe là nó rút súng ra là nó khống chế mọi người.
rồi nó cướp
Là vụ cướp xe khách diễn ra trên đèo Cư Cdi. Do.

Và những hành khách hôm đó đã thực sự kinh hoàng khi chứng kiến hình ảnh giữa ban ngày.
Một tên cướp ngang nhiên chĩa súng vào người dân để cướp tài sản.

Cận kề ngay trước mắt những con người vô tội.
Không thể để những tên cướp nguy hiểm như Thêu tiếp tục lộng hành.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã thành lập chuyên án và quyết định truy nã đặc biệt đối với tên Phạm Văn Thêu.
Đối tượng Phạm Văn Thêu sinh năm 1957, quê quán Đông Tiến, Đông Triệu, Thanh Hóa.
Trú tại khối 1 thị trấn Ea Răng, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Cuộc truy bắt tên tướng cướp Phạm Văn Thêu đã thực sự bắt đầu với sự vào cuộc của lực lượng truy nã, công an tỉnh Đắk Lắk.
Đại tá Văn Ngọc Thi khi ấy là đội trưởng đội truy nã, để cùng các đồng đội của mình thực hiện kế hoạch truy bắt tướng cấp rừng xanh.
Với các biện pháp nghiệp vụ linh hoạt, quá trình lần theo dấu vết Phạm Văn Thêu đã trở thành ký ức không thể nào quên.
Trong sự nghiệp đấu tranh trấn áp tội phạm của Đại tá Văn Ngọc Thi.
Xác định Thêu là kẻ đầy kinh nghiệm đối phó với cơ quan công an, nên nhiều chiến thuật đã được đưa ra phù hợp với từng bối cảnh.
Hành tung và di biến động của Thêu tương đối phức tạp, thoát ẩn, thoát hiện.
Khi thì có tin báo Thêu hiện đang ở nhà, khi thì lặn tăm không dấu vết.
Hơn nữa, xác định trong nhà của đối tượng luôn có vũ khí nóng như súng, lựu đạn.
Thêu cũng luôn luôn có những tuyên bố thách thức lực lượng chức năng, bởi vậy truy bắt Thêu là một bài toán khó.
Thì ba phía là vách núi, ba phía là đồi núi. Cũng bắt hụt nó cũng mấy lần á, chứ không phải bởi vì thằng này là.
Sự thật ra mà nói là bọn cướp thì nói chung là thằng nào nó cũng tuyên bố là nó sống chết với lực lượng công an.
Chứ nó không có thằng nào mà nó nói à, tôi gặp công an tôi đầu hàng cả.
Bởi mình cũng nhớ kinh nghiệm là mấy cái vụ trước là nó nói là nó kể lại với đồng bọn của chúng nó là chúng nó tao dám bắn thẳng vào thằng Thi.
Chứ mà thằng Thi đâu có dám bắn thẳng vào tao.
Bởi vì bắn thẳng vào ta là trúng dân.
Cho nên là chúng nó giỏi lắm là bắn trên trời, bắn dưới đất thôi.
Chứ là tao bắn thẳng thôi, tao không có ngán.
Đấy, cho nên là cái đám bọn chúng nó là lúc bây giờ là nó manh động ghê gớm.
Theo lời kể của Đại tá Văn Ngọc Thi, sau nhiều tháng lần tìm dấu vết của Phạm Văn Thêu.
Lực lượng chức năng đã phát hiện ra nơi Thêu đang lẩn trốn.
Lúc này đội truy nã của phòng cảnh sát hình sự đã đưa ra rất nhiều kịch bản.
Nhằm dụ đối tượng ra khỏi nơi ẩn nấp.
Một lần anh em trinh sát đã mai phục và gian dựng một tình huống cấp bách.
Nhằm gây sự chú ý của Thêu.
Đó là một vụ tai nạn xe máy.
Ngay trước địa điểm mà Thêu đang.
Dồn dập cấp bách cũng không thể nào làm sao nhãng sự cảnh giác của Thêu.
Khi một đêm là phát hiện đối tượng nó đang ở dưới nhà, nó ở dưới è leo.
Như vậy anh em chúng tôi là triển khai xuống đó để xe từ đường xa.
Đi bộ vào và bố trí xe Honda.
Gây tai nạn ngay trước cái nhà nó.
Để là gây ra có một sự cố trước để kêu người ở trong nhà ra.

Chạy ra, nó chạy ra nhưng mà chúng tôi chưa kịp đuổi theo thì nó lại cầm cái lu nước nó vứt.
quán du lịch đang chào nhằm chúng ta
Quan công an nhận định nếu chỉ sử dụng những nghiệp vụ trinh sát thông thường thì sẽ không có hiệu quả đối với.

Giây để do dự. Anh Thi mới chạy xuống nhà, nhà tôi và anh Thi gần nhau. Anh bảo Vũ lên xe. Thế tôi với anh Thi lên xe cùng với một mạng lưới của anh Thi nữa. Thế là mới anh Thi xác định là thêu nó về ngay chỗ ngã ba Liên hiệp Phụ nữ đây. Thế là anh Thi nói là chú Út ra ngõ sau, anh Thi đi ngõ trước với mạng lưới. Đi mình nói bây giờ chắc khả năng là thằng này nó ở chỗ ngã sáu, gần ngã sáu thì có một cái khu trường nữa.
Cái trường mẫu giáo có một cái dãy đó là nó phức tạp lắm.
Loại gái rồi là xì ke ma túy, trộm cắp, trộm cướp rồi nó hay ở đây.
Thì cũng tình cờ ra có một cái kẻ mà tụi nhìn thấy được dáng dấp của nó cao, tướng cao, mảnh mau.
Mình nghi lắm rồi, chắc thằng này rồi.
Trên tay nó cầm cái gì mình không xác định được, không nhìn thấy được mà nó có cầm một cái vật gì.
Thế là bắt đầu mình mới lần theo cái vách tường thì cũng vừa lúc đó nó cũng lần theo.
Nó cầm cái khẩu K54 nó làm theo.
Thì như vậy là cái vách tường đó là nó nằm.
Như theo chiều chiều này thì nó là bên tay phải, vách tường nó nằm bên tay phải của nó.
Mà vách tường đó thì mình là nằm bên tay trái.
Thế cho nên là hai người cùng lần theo một cái vách tường đây này.
Nó phía trong này, mình phía trong này, cái cửa sổ bên đây, cửa ra vào đây.
Thì đồng loạt lại là cùng ra lúc đây.
Khi mà bắt đầu mà mình phát hiện cái dáng vóc như thế mà nói thêu thả theo.
Thế là bắt đầu là nó bắt đầu nó lần theo ra đây, nó lần ra đây.
Thì tay phải của nó cầm cái súng thì nó dựa vào sát tường.
Tay trái thì tay trái của mình là sát tường, nhưng mà cũng chuẩn bị tư thế, còn tay phải mình cầm súng.
Đó, lúc bây giờ là vừa hai người đồng loạt ló đầu ra.
Là cái tay trái mình khóa luôn, cái chân mình đạp.
nó chạy tới chụp bộ súng luôn bắn luôn đi diễn luôn đi chân luôn
nó chạy tới chụp bộ súng luôn bắn luôn đi chân luôn đi chân luôn

Tôi để cái xe công an, giấu cái xe công an xa rồi.
Tôi với anh Vũ đi tranh thủ đi mua heo con, đi mua heo con.
Rồi cũng có chỗ là mình giới thiệu mình có đàn heo mình muốn bán.
Rồi tới cái chỗ nữa là thấy người ta làm cũng xác định cũng không có đối tượng được nữa.
Mình qua cái vùng đang xây trét nhà, làm nhà rạ mà trét bằng đất, đất sét.
Mình hỏi anh ta, mình hỏi hỏi như vậy là bây giờ ở đây còn có nhận thợ làm cái nghề này nữa.
Bọn tôi cũng nói thiệt là đi kẹt đường kẹt sáng kiếm ít đồng đi xe này ghét đã.
Nói cũng có nhưng mà vô ông hỏi ông chủ.
Do tôi hỏi chủ, tôi nói anh vô tôi gặp chủ.
Tôi thấy công nhân làm ở đấy nhiều lắm.
Một đứng một hàng làm mình nhìn thấy bọn mình vô là nhìn.
Chú thông cảm cho chúng con làm thêm ở đây cho giúp cho chú mấy ngày kiếm ít tiền này kia nọ.
Ông cũng không có nhận.
Tôi nói không biết như vậy thằng bạn của tôi từ Đắk Lắk qua đây nó làm ngay đâu.
Nó cũng làm ở đây, nó rủ vô đây làm mà không biết nó có làm đây không.
Kia nó kia.
Thế là chỉ ngay đối tượng.

Anh hỏi tên gì bác, nó nói cái tên nó đúng ngay tên chứ nó không có giấu tên.

Lại là sát bên hỏi mình gọi tên nó chứ làm đây hồi nào, nó mới hôm qua, mới lên hôm qua.
Thế là mình nắm tay bẻ ra đằng sau.
Sau khi thêu vào một đồng bọn sa lưới, tên tội phạm thứ ba được bắt một cách dễ dàng.
Khi đã xác định được địa chỉ chính xác của hắn ở huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Kết thúc một chuyến hành trình truy bắt rồn rập.
Những tên tội phạm cộng cán.
Với những tội ác mà mình đã gây ra, Phạm Văn Thêu đã bị kết án 7 năm tù giam.
Đó là cái giá mà hắn phải trả cho những tội ác của mình.
Thế nhưng liệu những tháng ngày trong trại giam có giúp hắn hoàn lương hối cải trở lại?
Là một con người lương thiện hay không?
Câu hỏi ấy có lẽ chỉ có Phạm Văn Thêu mới trả lời được.
Phạm Văn Thêu được ra tù sau 7 năm cải tạo. Với những kinh nghiệm, võ thuật được đào tạo trong lực lượng vũ trang, hắn đã mở lớp dạy võ tại nhà.
Lớp võ của Thêu có khá nhiều thanh niên trong địa phương theo học.
Nhìn bề ngoài có vẻ như hắn đã trở thành con người hoàn lương, biết kiếm những đồng tiền chân chính bằng sức lao động của mình.

Sau, vào thời điểm những năm đầu của thế kỷ 21, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, đời sống kinh tế của bà con cũng có nhiều đổi mới.
Vẫn là những đồi cà phê xanh bát ngát trên mảnh đất ba gian màu mỡ.
Nhưng kéo theo đó là sự phát triển của các dịch vụ cung ứng đi kèm như ngành nghề thu mua nông sản, buôn bán phân bón, kinh doanh xăng dầu, gạo và nhiều dịch vụ khác.
Kinh tế phát triển hơn đồng nghĩa với việc tình hình tội phạm cướp tài sản cũng có nhiều cơ hội để hoành hành.
Tháng 6 năm 2005, tại nhà của anh Hà Trí Thành bị kẻ gian lấy trộm 50 chỉ vàng.
Con trai của Thành là Hà Anh Tuấn đã nghi ngờ anh họ là Hà Sơn Hải lấy trộm số vàng trên.
Ngày 3 tháng 7 năm 2005, Tuấn rủ nhóm bạn gồm Trịnh Minh Trung và 5 người khác đến nghĩa địa Đoàn Kết để đánh đập.
Tra khảo, buộc anh Hải phải thừa nhận đã lấy 50 chỉ vàng trên.
Kết quả của trận đánh đập, anh Hải đã tử vong.
Vụ việc được báo về cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Giả soát số đối tượng trên nổi lên đối tượng Trịnh Minh Trung là kẻ đáng chú ý nhất.
Với lý lịch đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sau nhóm nó gây án thì lực lượng công an Đắk Lắk đã tiến hành điều tra, sàng lọc, rồi làm rõ, truy nã một số đối tượng.
Trong đó có đối tượng Trịnh Minh Trung, đối tượng rất là ma giáo, thủ đoạn, táo bạo và liều lĩnh.
Đối tượng trực tiếp bắn súng gây ra.
Vụ án đó, chúng tôi đã đi lần theo dấu.
Huyện Trịnh Minh Trung đi tất cả các tỉnh Sài Gòn, Bình Dương, Bình Phước. Nhưng.
Đối tượng Trịnh Trung rất thủ đoạn, đi đến đâu là bọn chúng thường lấy tên giả.
Giới thiệu quê quán khác, chứng minh khác để lẩn trốn.
Công an Đắk Lắk đã tung các trinh sát đi khắp các tỉnh thành.
Với nhận định Trung có quan hệ với bạn tù ở rất nhiều nơi.
Do hắn đã từng có thời gian cải tạo trong.
vì tội trộm các tài sản
Vì tội trộm cắp tài sản. Nhiều vụ lần theo dấu vết.

Khi lực lượng công an vẫn đang giáo diết truy lùng.
Thì trong giới xã hội đã có những cuộc gặp gỡ giữa những tay anh chị có máu mặt.
Trịnh Minh Trung trong quá trình lẩn trốn đã nghĩ đến một tên bạn tù.
Một bên là tên tướng cướp.
Từng được coi là bá chủ của đường quốc lộ 14 Phạm Văn Thêu.
Và một tên đang có lệnh truy nã trên toàn quốc.
Trịnh Minh Trung.
Cuộc gặp gỡ này chính là mở màn cho sự kết hợp.
Để thực hiện hàng loạt với vụ cướp bóc táo tợn có tổ chức sau này.
để thực hiện những phi vụ cướp có tổ chức

Thêu đã lôi kéo hai học trò lớp vó của mình.
Đó là Đặng Anh Tiến và Trần Dũng.
đều sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Và trú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Hai đối tượng này đang học lớp 12.
Thân nhân tốt, chưa hề có tiền án tiền sự.
Nhưng sau khi bị Phạm Văn Thêu rủ dê đã đồng ý tham gia.
Trong hầu hết các kế hoạch cướp bóc.
Chúng nhắm tới một số phương tiện đi lại có chủ đích.
Các đối tượng cũng đã nhắm tới là các đại lý.
Mua bán phân bón, thu mua nông sản.
Rồi các cái doanh nghiệp mà kinh doanh xăng dầu.
Cũng như là các cái hộ cá thể mà.
Mua bán các loại thực phẩm khác.
Để chúng thực hiện hành vi cướp tài sản.
Thì.

Tội phạm cướp tài sản này.
Thì chúng hoạt động hết sức là tinh vi.
Chúng hoạt động có tổ chức.
Có phân công vị trí vai trò của từng đối tượng.
Chính vì vậy mà trước khi.
Mỗi khi mà gây án thì chúng bàn bạc.
Và chúng bàn bạc thống nhất.
Theo dõi người bị hại.
Rồi trên đoạn đường người bị hại đi.
Thì đoạn nào là vắng.
Và ít người qua lại.
Vào cái thời điểm nào ít người qua lại.
Thì chúng sẽ thực hiện hành vi cướp tài sản.
Để thực hiện vụ cướp đầu tiên.
Thêu đã dành nhiều thời gian.
Theo dõi quy luật đi lại.
Của một xe ô tô chuyên chở hàng cung ứng cho người dân.
Xe này thường xuyên đi qua đoạn đường.
Hướng về huyện Ea Leo.
Trong nhiều ngày.
Tiêu xác định.
Cứ đúng khung giờ này hàng ngày.
Xe sẽ chạy qua đây.
Đây là địa điểm vắng.
Ít người qua lại.
Nếu thực hiện hành vi.
Thì sẽ khó bị phát hiện.
Với ý định của mình.
Hắn đã chọn một ngày cuối tháng 8.
Năm 2005 để thực hiện.
Thế nhưng thật không may cho hắn.
Đúng ngày hôm đó xe Hạ.
Người không chạy qua khu vực này.
Kế hoạch cướp vì thế mà bị phá sản.
Sau khi bị thất bại.
Ở vụ đầu tiên.
Thêu và Trung xác định.
Cần có người chỉ điểm.
Để nắm được thông tin một cách chính xác.
Những người có khả năng mang tiền trong người.
Để tránh trường hợp thất bại.
Người được chọn làm việc này là.
Lê Ký Phúc.
Nhân viên của một cây xăng.
Vì có điều kiện tiếp xúc.
Với nhiều phương tiện đi vào đổ xăng.
Nên Phúc sẽ nắm được quy luật đi lại.
Cũng như khả năng kinh tế của nhiều xe.
Và
Sau khi bị thất bại ở vụ đầu tiên.
Thêu và Trung xác định.
Cần phải có người chỉ điểm.
Để nắm bắt được thông tin một cách chính xác.
Và cụ thể.
Những người có khả năng mang tiền trong người.
Để tránh xôi hỏng bỏng không như lần trước.
Người được lựa chọn để làm việc này là.
Lê Viết Phúc.
Nhân viên của một cây xăng.
Vì có điều kiện tiếp xúc.
Với nhiều phương tiện.
Khi vào đổi xăng.
Nên Phúc sẽ nắm được quy luật đi lại.
Cũng như khả năng kinh tế của nhiều xe và người dân.
Lê Viết Phúc hàng ngày vẫn làm công việc chính.
Là một nhân viên bơm xăng.
Nhưng hắn không quên nhiệm vụ.
Mà Thêu đã giao cho.
Hắn thường xuyên để ý những khách hàng vào đổ xăng.
Và khoanh vùng.
Những ai là người có tiền.
Đối với những người đã đưa vào tầm ngắm.
Phúc sẽ tìm hiểu kỹ về quy luật đi lại.
Sinh hoạt của họ.
Từ đó báo tin về cho nhóm của Thêu.
Phúc tỏ ra là người rất được việc.
Ngay khi nhận nhiệm vụ.
Khi vào đầu tháng 9 năm 2005.
Nhóm của Thêu nhận được tin báo.
Có một mối hàng béo bở.
Đã xuất hiện.

3 tháng sau khi xảy ra vụ giết người tại nghĩa trang Đoàn Kết.

Trên đoạn đường từ xã Ea Soi về huyện.
Một xe ô tô khách bất ngờ gặp một vụ tai nạn xe máy.
Khi thấy tín hiệu cần giúp đỡ.
Xe này đã dừng lại.
Khi dừng xe, bất ngờ các đối tượng rút súng.
Xông lên xe khống chế tài xế.
Và cướp đi nhiều tài sản.
Bao gồm 100 triệu đồng và một điện thoại di động.
Đó là những tài sản rất có giá trị vào thời điểm đó.
Sau khi thực hiện thành công vụ cướp.
Nhóm đối tượng nhanh chóng tẩu thoát.

Cướp được dàn dựng hoàn hảo và thành công.
Chính là kết quả đầu tiên.
Của sự kết hợp ăn ý giữa hai tên giang hồ máu mặt.
Sau khi cướp được tài sản từ xe ô tô vào ngày 9 tháng 9 năm 2005.
Phạm Văn Thêu, Trịnh Minh Trung cùng đồng bọn tụ tập để chia tiền.
không cần phải cướp được tài sản từ xe ô tô vào ngày chín tháng chín năm hai nghìn năm

Mà chỉ cần vài phút lên kế hoạch uy hiếp người yếu thế.
Chúng đã có trong tay nhiều số tiền lớn.
Có lẽ những đồng tiền kiếm được từ việc cướp bóc quá dễ dàng.
Đã khiến tên tội phạm liên tiếp ấp ủ kế hoạch cho nhiều phi vụ tiếp theo.
mười ngày sau đối tượng mà chúng nhắm đến là tên tội phạm liên tiếp ấp ủ kế hoạch cho nhiều phi vụ tiếp theo

Anh Thảo là người Buôn Mê Thuột, thường xuyên vào Ea Leo để lấy tiền bán phân dọc theo quốc lộ 14.
Thêu nhận được mặt anh Thảo và chỉ cho hai đồng bọn của mình.
Chúng phân công nhiệm vụ rõ ràng cho từng người.
Trung và Tiến sẽ trực tiếp thực hiện.
Khi tiếp cận được anh Thảo, chúng sẽ sử dụng súng để khống chế.
Nếu gặp tình huống bất lợi hoặc đối tượng chống trả quyết liệt thì bắn.
Cả nhóm đều đồng tình với kế hoạch mà Thêu lập ra.

Sau khi nhận được ám hiệu thì Tiến điều khiển xe máy bám theo anh Thảo.
Đến km số 17, chạy qua một đoạn rồi đứng chờ.
Sau đó áp sát xe, hô cướp đây.
Tuy bị hoảng vì bất ngờ.
Nhưng anh Thảo vẫn kịp sử dụng bình xịt hơi cay để chống cự.
Vì bị chống trả nên theo như kế hoạch đã thống nhất từ đầu.
Chúng dùng súng bắn liên tiếp vào anh Thảo.
Khiến anh bị trọng thương ngã ra đường.
Tổng số tiền anh bị cướp hôm ấy là 9 triệu đồng.
Với đầu óc xảo quyệt.
Theo nhận định vụ cướp của anh Thảo.
Công an sẽ vào cuộc và điều tra gắt gao.
Vì ở phi vụ này máu đã đổ.
Hắn bản tính với đồng bọn nằm tạm im trong một thời gian.
Phân tán lực lượng, tránh tụ tập liên lạc.
Để không gây nghi ngờ và sự chú ý từ phía công an.
Kể cả từ thời điểm này.
Trung và Thêu không song hành cùng nhau nữa.
Sau khi nhận được tiền chia.

Trịnh Minh Trung cũng cao chạy xa bay.
Thông tin về những vụ cướp rôn rập.
Có vũ khí nóng.
Hàng trăm triệu đã bị cướp.
Thậm chí đã có máu đổ.
Chỉ diễn ra trong chục ngày ngắn ngủi.
Đã đặt lực lượng công an trong tình thế cấp bách.
Và sứ mệnh giữ gìn bình yên cuộc sống.
Ban giám đốc công an tỉnh đã quyết định thành lập chuyên án.
Điều tra.
Làm rõ băng nhóm cướp tài sản.
Để đưa ra trước pháp luật.
Không thể tiếp tục để loại tội phạm này hoành hành ngang nhiên như vậy nữa.
Tiếp nhận tin báo của công an huyện Krông Búk.
Bởi có một vụ án.
Cướp tài sản xảy ra.
Và có sử dụng vũ khí.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự đã nhanh chóng.
Thành lập đoàn khám nghiệm.
Để xuống tiến hành khám nghiệm.
Hiện trường và ghi nhận.
Các cái dấu vết và tiến hành các hoạt động điều tra ban đầu.
Thì trên cơ sở.
Lời khai của người bị hại.
Và diễn biến cái vụ.
Cái vụ việc.
Cũng như là cái hung khí.
Mà đối tượng sử dụng.
Để thực hiện hành vi cướp.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra.
Đã nhận định.
Hai vụ, tức là cái vụ cướp xe gạo.
Và vụ cướp.
Tài sản của anh Thảo.
Trong vòng nửa tháng.
Khả năng là do một nhóm đối tượng.
Bởi vì ở đây là chúng cùng có cái phương thức thủ đoạn.
Hai là cùng có vũ khí.
Tức là công cụ phương tiện phạm tội.
Về cái đặc điểm đối tượng gây án.
thì cũng tương đối là

chính vậy mà
Mô tả tương đối là phù hợp với nhau. Chính vì vậy mà quan điều tra đã đưa ra nhận định như vậy.
Và tiếp tục khoanh vùng các đối tượng.
Nghi vấn trên địa bàn.
Đối tượng Phạm Văn Thêu cũng là.
Trong tầm ngắm của lực lượng công an.
Và đây là đối tượng.
Trong cái chuyên án này.
Hồi đó chúng tôi nhận định là có khả năng.
Thêu là người ra vụ cướp.
Lý do tại sao?
Qua quá trình sàng lọc.
Hồi đó là lực lượng trinh sát.
Hồi đó thay đổi hoàn toàn, trẻ.
Hồi đó tôi đội trưởng mới có hai mấy tuổi.
Thực ra ban chuyên án không có tin.
Thủ trưởng, phó thủ trưởng bây giờ.
Rất rất rất kỹ.
Và họ không có thể.
Họ tin một cái lớp.
Trinh sát trẻ mà đảm nhiệm.
Nên tổ chức rất nhiều cuộc họp.
Để nhận định đối tượng.
Nhưng mà bằng cái.
Cái nỗ lực cũng như là.
Cái cố gắng của lực lượng trinh sát.
Hồi đó bây giờ.
Toàn là mới học trung cấp ra.
Làm việc có một năm, 2 năm.
Làm sao điều tra.
Những vụ án động trời như thế.
Thế thì chúng tôi quyết tâm.
Bằng mọi giá.
Tất cả các đối tượng.
Từ tỉnh khác tới.
Hai là từ Ea Leo về thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các địa bàn xung quanh.
Như Cư Mờ Nga.
Cũng như là EK.
Rồi cũng như là.
Kinh nghiệm của trước đây.
Chúng tôi làm.
Bản thân đã đúc kết được.
Các địa bàn trọng điểm.
Xung quanh khu vực cướp.
Chúng tôi rà soát.
Từ bán kính gần.
Vài chục cây số trở lên.
Chúng tôi rà soát.
Từ thôn buôn.
Từ làng và phương thức thủ đoạn.
Mà đặc biệt là.
Đối tượng nào có khả năng dùng súng.
Cái này là cái.
Chi tiết nhất.
Còn mình phải loại ra.
Những cái đối tượng mà.
Rồi cướp tiền của những người.
Đi thu mua.
Rồi các thứ.
Thì cái này.
Chúng tôi loại dần.
Những tổ.
Trinh sát được tung ra.
Để tiếp tục thu thập.
Các thông tin về Phạm Văn Thêu.
Theo lời kể.
Của những người dân.
Có một điều lạ.
Là đúng thời điểm.
Xảy ra vụ cướp tài sản.
Thì nhà Thêu.
Có một đám rỗ.
Và rất nhiều người.
Đã nhìn thấy Thêu ở nhà.
Vậy là đối tượng.
Hiểm nghi số 1.
Của vụ án.
Phạm Văn Thêu.
Đã có bằng chứng.
Rất rõ ràng.
Cơ quan công an.
Ngay lập tức.
Đặt ra câu hỏi.
Có thật sự ngoại phạm không?
Chỉ là kế sách.
Mà hắn đưa ra.
Để đánh lạc hướng điều tra.
Bởi ban chuyên án.
Cũng nhận định ngay từ đầu.
Thêu là kẻ.
Đã từng được đào tạo.
Trong lực lượng vũ trang.
Nên hắn rất am hiểu.
Về các nghiệp vụ công an.
Việc Thêu nghĩ ra.
Chiêu kế này.
Không phải là điều không thể.
Cũng có nghĩa.
Hắn đã chuẩn bị.
Một vỏ bọc hoàn hảo.
Để che mắt.
Cơ quan chức năng.
Nhiệm vụ của các điều tra viên.
Các trinh sát lúc này.
Là bắt buộc.
Phải tìm ra.
Kẽ hở của Thêu.
Để vạch mặt hắn.
Không thể thu thập thông tin.
Bằng những biện pháp thông thường.
Những kế hoạch mưu trí.
Cụ thể hơn.
Đã được lập ra.
Một tổ trinh sát.
Gồm hai đồng chí.
Đã hóa trang.
Thành những người thuê nhà.
Ở địa điểm.
Ngay sát nhà Thêu.
Theo dõi theo.
Trong thời gian này.
Có cuộc sống sinh hoạt.
Hết sức bình thường.
Thêu vẫn lên giấy.
Vẫn duy trì lớp dạy võ.
Chúng tôi bằng tác.
Thêm 24 trên 24.
Thế thì Thêu đi đâu?
Đều chúng tôi đều biết.
Rồi chúng tôi.
Tự xác minh phân loại.
Rồi có cái báo cáo.
Về cho ban chuyên án.
Chúng tôi hóa trang hết.
Ví dụ như là xe.
Thời đó là.
Hóa trang thành xe thồ.
Rồi bán nước mía.
Bán thu mua trái cây.
Rồi biết theo.
Tới cái địa điểm đó.
Làm việc với.
Các đối tượng mà.
Đồng bọn của Thêu.
Thì chúng tôi.
Hóa trang bằng.
Nhân viên bán cà phê.
Hồi đó nó không có.
Cái kỹ thuật.
Nhiều để tiếp cận được.
Nên chúng tôi phải bằng.
Bằng tai nghe.
Rồi những cái.
Cái thước phim.
Rất rất là bình thường.
Mấy tháng trời.
Báo cáo như thế.
Thế thì tại sao?
Bắt thêu thì như thế này.
Qua thu thập.
Hồi đó chúng tôi.
Không có xuống.
Ở công an huyện đâu.
Lực lượng chúng tôi.
Trinh sát chúng tôi.
Hồi đó là.
Ở địa bàn.
Không cho công an huyện biết.
Có mối quan hệ.
Thành phần đối tượng.
Thị trấn E Răng, E Leo đó.
Nên chúng tôi.
Tự thuê nhà.
Chúng tôi ở độc lập.
Và hàng sáng.
Tập thể dục.
Rồi mới tiếp cận.
Lấy thông tin từ đặc tình.
Rồi hàng tối.
Chúng tôi phục vụ.
Phục kích trước nhà Thêu.
Nó ăn nhậu trong đó.
Rồi nó đi đâu.
Di biến động.
Chúng tôi chia làm 3 tổ.
Ví dụ như trước nhà thêu xong.
Thêu đi ra.
Chúng tôi có ám hiệu.
Bộ đàm chúng tôi.
Là gọi là thêu ra nhà.
Có cái tổ đi theo.
Rồi theo tới quán nhậu.
Chúng tôi có.
Hoặc uống cà phê.
Có một tổ theo.
Theo nữa.
Chia cắt ra ba cái.
Cái giai đoạn.
Để giám sát.
Thiêu 24 trên 24.
cái tài liệu chúng tôi
Nó càng nhiều.
Để truy tìm đối tượng.
Đối với vụ án này.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Thử thách.
Tuy nhiên với sự được.
Sự quyết tâm.
Với sự chỉ đạo.
Và sự quyết tâm.
Của lực lượng.
Tham gia tháng.
Thì chúng tôi đã.
Không quản ngại.
Sau nhiều tháng.
Dấu vết của đối tượng.
Chúng tôi đã tìm được.
Tài liệu chứng cứ.
Để chứng minh hành vi vi phạm.
Bên cạnh đó.
Lực lượng công an.
Đã xây dựng được.
Những quần chúng tốt.
Sinh hoạt ngay sát.
Tại nhà thêu.
Và có khả năng.
Tiếp xúc được với Thêu.
Người quần chúng.
Đã cung cấp cho cơ quan công an.
Một thông tin.
Hết sức đáng chú ý.
Sau vụ cướp xe.
Được 86 triệu.
Trong nội bộ nhóm cướp.
Đã xảy ra mâu thuẫn.
Vì sự ăn chia không đều.
Một đối tượng.
Tên Lê Viết Phúc.
Làm việc tại cây xăng.
Cảm thấy ấm ức.
Không vừa lòng.
Vì cho rằng.
Về số tiền cướp được.
Và phần Phúc nhận được.
Nhỏ hơn rất nhiều.
So với số tiền thật.
Trong cái vụ này.
Thì có một đối tượng.
Lê Viết Phúc.
Là đối tượng chỉ điểm.
Về cái quy luật hoạt động.
Của các phương tiện này.
Và thông báo cho.
Cái nhóm của Trung biết.
Và.
Thì trên cơ sở đó.
Thì sau khi trộm về.
Thì các đối tượng này.
Ăn chia không sòng phẳng.
Chính vì vậy.
Mà cũng dẫn đến.
Cái vấn đề.
Mà lục đục.
từ ăn chia không trồng phẳng
Đây là giữa.
Cái đối tượng chỉ điểm.
Và cái đối tượng.
trực tiếp thực hiện
Hành vi cướp.
Thì các đối tượng.
Người bị hại.
Thì bảo là mất nhiều tài sản.
Mà các đối tượng cướp.
Mà nói lại.
Cho đối tượng chỉ điểm.
Lê Viết Phúc.
Thì lại ít.
Chính vì vậy mà.
Cũng xảy ra.
Cái nghi kỵ.
Đây cũng là một cái điểm.
Mà để chúng ta khai thác.
Mình cũng nắm được.
Những cái thông tin.
Ví dụ như là.
Người bị hại.
Thì bảo là mất.
Nhưng mà trong khi đó.
Thì lại có một người.
Tức là cũng làm.
Cái cây xăng.
Chính là Lê Viết Phúc.
Có mấy triệu thôi.
Làm gì mà 10 triệu?
Chính vì những cái thông tin này.
Thì mình cũng.
Xác định Phúc.
Cũng là một trong những đối tượng.
Tại sao lại Phúc lại nói là?
Chỉ có mấy triệu thôi.
Làm gì đâu.
10 triệu.
Làm gì mà nhiều như vậy?
Thì tại sao?
Cơ quan công an.
Đặt dấu hỏi chỗ này.
Và tiến hành.
Áp dụng các biện pháp.
Và sau này.
Thì chúng ta cũng.
Xác định được.
Phúc cũng là một trong những đối tượng.
Mà chỉ điểm.
Với vai trò là.
Người bị hại.
Có nhiều tài sản.
Phải nắm cái quy luật.
Ví dụ như là.
Trong các vụ án này.
Có trách nhiệm.
Nắm quy luật.
Đi lại của xe.
Chở xăng dầu.
Đổ cây xăng.
Nắm quy luật.
Đi lại của xe.
Chở gạo từ Khánh Hòa lên.
Về cái số lượng.
Rồi cái đường đi.
Mà khi mà.
Các xe này xuất hiện.
Thì sẽ báo cho.
Nhóm của Phạm Văn Thêu.
Phạm Văn Thêu.
Phân công bố trí.
Các vụ cướp tài sản.
Đối với lại.
Các cái bị hại này.
Thời điểm này.
Lực lượng hình sự công an.
Tỉnh Đắk Lắc.
Cùng điều tra.
Rất nhiều vụ án.
Có chuyên án.
Phạm Văn Thêu.
Và vụ án.
Ở nghĩa trang đoàn kết.
Do Trịnh Minh Trung.
Và đồng bọn gây ra.
Một mũi trinh sát.
Đã được phân công nhiệm vụ.
Lần theo dấu vết của Trung.
Đối với vụ án.
Trịnh Minh Trung.
Sau khi gây án.
Các đối tượng.
Cũng đã phân tán.
Đi nhiều hướng.
Một số đối tượng.
Đã bị bắt.
Riêng đối tượng Trung.
Đã có lệnh truy nã.
Trên toàn quốc.
Và dù lực lượng trinh sát.
Cũng đã tung đi.
Nhiều tỉnh thành.
Vẫn bạt tăm không dấu vết.
Cơ quan công an xác định.
Với đối tượng.
Thủ đoạn như Trung.
Hướng điều tra.
Phải tập trung.
Và những mối quan hệ.
Rất thân thiết.
Như quan hệ gia đình.
Thậm chí là các bạn tù.
Sau quá trình ra soát.
Điều tra viên nhận định.
Một quan hệ cực kỳ thân thiết.
Có thể giúp.
Các cơ quan chức năng.
Tìm lần ra dấu vết của Trung.
Mối quan hệ cực kỳ thân thiết đấy.
Chính là người bạn gái.
Làm nghề cắt tóc.
Ở huyện Ea Leo.
Cô gái này.
Lại đang mang bầu với Trung.
Sau nhiều lần gặp gỡ.
Cô gái đã cung cấp thông tin.
Rất có thể.
Trung đã về quê nhà Thanh Hóa.
Để lẩn trốn.
Thời điểm đó.
Là 27 Tết.
Nhưng vì nhiệm vụ.
Các chiến sĩ công an.
Lại lên đường.
Qua trao đổi với chỗ.
Công an Thanh Hóa.
Cụ thể là.
Chỗ công an.
Huyện Cẩm Thủy.
Chúng tôi nắm thông tin.
Đối tượng về.
Ngay tại Cẩm Thủy, Thanh Hóa.
Với cái tinh thần quyết tâm.
Trấn áp tội phạm.
Ngay trong đêm hôm đó.
Đêm khoảng 12.
Chúng tôi tổ chức lên đường.
Và lãnh đạo.
Công an tỉnh.
Lãnh đạo phòng.
Chỉ đạo là.
Riêng đối tượng này.
Ra làm việc ngay.
Gấp và đưa về.
Không được dừng nghỉ.
Thì các đồng chí cũng biết là.
Đối với từ đây ra Cẩm Thủy thì.
Cả đi lẫn về.
Mà liên tục.
Trong cái chuyện đó được.
với tinh thần kết nghiệm
chúng tôi đã cố gắng
hoàn thành cái việc đó
Thì khi ra ngoài Trạm Thủy.
Cái bắt đối tượng.
ngoài cẩm thủy
Rất gian nan.
Xác định sàng lọc.
Cũng rất cảm ơn.
Chỗ công an.
Huyện Cẩm Thủy.
Đã phối hợp.
Chặt chẽ.
Quá trình trao đổi thông tin.
Và nắm địa bàn.
Nắm cơ sở.
Tại thời điểm.
khi chúng tôi ra ngoài nó
Ngay buổi chiều.
Nói là chúng tôi đã bắt được đối tượng.
Và cũng theo lệnh.
Lãnh đạo huyện là.
Đưa ngay đối tượng.
Về công an Đắk Lắk.
Ngay trong đêm.
Kịp thời làm việc.
Xác định rõ.
Xác định rõ đối tượng.
Quá trình điều tra.
Khi chúng tôi đưa về đây.
thì một cái không chí
Khi nó đưa về nhà.
Lúc đó là.
Thiếu 10 phút.
Giao thừa.
Trịnh Minh Trung.
Sau khi bị bắt.
Đã thành khẩn.
Hành vi cố ý.
Gây thương tích.
Dẫn đến chết người.
Vậy là chuyên án.
Điều tra về vụ án.
Tại nghĩa trang đoàn kết.
Đã kết thúc.
Những kẻ thù ác.
Đều đã bị.
Đưa ra ánh sáng.
Những thông tin thu thập được cho thấy rõ ràng.
Trịnh Minh Trung.
Là một đối tượng.
Có vai trò đắc lực.
Trong cả hai chuyên án.
Sau nhiều ngày thẩm vấn.
Trung vẫn chỉ nhất quyết.
Thừa nhận tội.
Tham gia giết người.
Ở nghĩa trang đoàn kết.
Hắn nhất quyết không khai.
Chút thông tin nào.
Về những vụ cướp.
Mà mình đã tham gia.
Và càng khẳng định.
Mình không biết.
Phạm Văn Thêu là ai.
Nếu áp dụng.
Những hình thức hỏi cung thông thường.
Dường như sẽ không có kết quả.
Với một kẻ lì lợm như Trung.
Thượng tá Nguyễn Công Vũ.
Khi đó là đội trưởng đội hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Người đã từng trực tiếp tham gia hỏi.
Cùng Trịnh Minh Trung.
Vẫn còn nhớ rất rõ.
Những kỷ niệm trong nhiệm vụ công tác đặc biệt này.
Bằng nhạy cảm nghề nghiệp.
Và am hiểu tâm lý tội phạm.
Anh đã khiến kẻ lì lợm như Trung.
Phải tự nguyện khai báo hết tất cả.
Những việc làm tội lỗi của mình. Thế tôi vô.

Nhận định được tình hình như vậy thì lãnh đạo công an tỉnh và lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự đã bố trí một lực lượng, và trong đó có tôi và một số đồng chí là tổ chức triển khai một cái tổ công tác kịp thời xuống huyện Ea Leo để tổ chức xây dựng kế hoạch để xác minh vây bắt đối tượng Thêu. Thì đối với đối tượng Thêu thì được riêng đồng chí cũng biết là báo cáo đồng chí là được đào tạo cơ bản về trong lực lượng trong ngành, nên là một cái đối tượng, một cán bộ nó biến chất, cho nên là bị bỏ khỏi, thải ra khỏi ngành. Thì đương nhiên là trong cái thời điểm đó thì khi ra khỏi ngành thì đối tượng này có những khi mà gây một cái vụ án như vậy, đối tượng có những cái cách đối phó với cơ quan công an rất quyết liệt.
Nên cũng rất khó khăn trong chuyện truy bắt.
Khi mà xây dựng kế hoạch như vậy là chúng tôi phải triển khai xây dựng rất kỹ lưỡng.
Đặt ra từng tình huống, đặt ra từng cái chi tiết về cái việc đối tượng sẽ xử lý như nào trong việc đó.
Thì khi mà triển khai tại địa bàn thì nói chung qua các công tác trinh sát, công tác quần chúng.
Và vận động quần chúng thì chúng tôi đã gây dựng một cơ sở rất tốt và điều động được đối tượng Thêu ra một cái vị trí.
Có một sự chuẩn bị kỹ lưỡng ngay từ đầu.